Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng vừa cho biết, đến nay trên địa bàn tỉnh có 84 dự án.
Để rừng bị phá không kịp thời phát hiện ngăn chặn sau khi doanh nghiệp được giao đất tài nguyên rừng.
Với tổng diện tích là 1.157 ha. Tổng số tiền Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng phê duyệt để yêu cầu các doanh nghiệp.
Bồi thường thiệt hại vào ngân sách nhà nước là hơn 219 tỷ đồng.
Hiện nay địa phương đang gặp khó khăn về thu tiền bồi thường, hiện mới chỉ thu hồi được khoảng 10%.
Trong 10 năm gần đây, tỉnh Lâm Đồng thu hút 321 doanh nghiệp, đầu tư 386 dự án với tổng diện tích đất và rừng.
Được giao cho thuê là 57.209 ha. Đến nay, tỉnh đã thu hồi 189 dự án liên quan đến rừng và đất lâm nghiệp.
Trên tổng diện tích 28.218 hectare. Trong đó các dự án bị thu hồi toàn bộ là 157 dự án, diện tích 25.324 hectare.
Hai dự án bị thu hồi một phần với diện tích 2.803 hectare.
Những năm gần đây, đoàn công tác liên ngành địa phương đã tiến hành nhiều đợt kiểm tra.
Đề nghị xử lý kỷ luật, kiểm điểm trách nhiệm 42 công chức không hoàn thành nhiệm vụ để xảy ra.
Sai phạm về công tác quản lý, bảo vệ rừng trên địa bàn được giao quản lý.